Một vụ tai nạn đuối nước thương tâm vừa xảy ra tại suối Cọp, xã Phú Thanh, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, khiến ba thanh thiếu niên tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 29 tháng 10, một nhóm thanh thiếu niên 4 người gồm Lê Thành Lộc sinh năm 2006.
Đỗ Duy Khang sinh năm 2004, Tạ Khánh Linh sinh năm 2003 và Nguyễn Hồng Khánh Băng sinh năm 2006.
Cùng chú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, rủ nhau ra suối cọp gần nhà của Lộc để chơi.
Sau đó cả bốn người rủ nhau bơi xuồng qua bên kia suối hái sen và câu cá.
Đến khoảng 10 giờ, Lộc trèo xuồng tự chế chở Linh quay lại bờ bên này thì bị nước tràn vào xuồng và lật úp, khiến Linh và Lộc rơi xuống suối.
Thế vậy, Khang bơi ra cứu Lộc và Linh nhưng cả ba cùng chìm xuống đáy suối.
Nhận tin báo, người dân và lực lượng cứu nạn cứu hộ của địa phương đã đến triển khai việc tìm kiếm cứu nạn.
Nhưng khi vớt được Linh, Lộc và Khang lên bờ thì cả ba đã tử vong.